Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 9 năm 2022.
Trong phiên làm việc vào sáng nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Báo cáo việc dự kiến tiếp thu giải trình và chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi cho biết.
Một số ý kiến đại biểu Quốc hội đề nghị bổ sung một chương về tài chính trong khám bệnh chữa bệnh.
Và vấn đề này, Thường trực Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội sẽ phối hợp với cơ quan chủ trì soạn thảo.
Tiếp tục nghiên cứu cụ thể hóa, bổ sung các nội dung này một cách phù hợp.
Cho ý kiến vào dự án luật, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định bày tỏ băn khoăn.
Khi trong dự thảo luật chưa đề cập rõ đến một số vấn đề như tài chính y tế, đổi mới đơn vị sự nghiệp công.
Đồng thời đề nghị không thể bỏ cụm từ xã hội hóa y tế.
Bởi trong thực tế, khối y tế tư nhân đang làm rất hiệu quả.
Đội ngũ y tế thì cả công cả tư đều có đóng góp cho xã hội.
Báo cáo thêm tại phiên họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cho biết.
Nội dung xã hội hóa, tài chính y tế nếu được đưa vào kỷ luật.
Thì kỳ vọng sẽ giải quyết được các vướng mắc trong thực tiễn mà ngành y đang gặp phải.
Đồng thời khẳng định việc tự chủ bệnh viện là chủ trương đúng.
Và đã được thực hiện triển khai thời gian qua.
Vừa góp phần nâng cao tinh thần trách nhiệm và năng lực khám chữa bệnh.
Vừa nâng cao năng lực đổi mới của các bệnh viện.
Dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ tư.
Với chủ đề ASEAN hành động cùng ứng phó các thách thức.
Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 16.
AMMTC 16 và các hội nghị liên quan do Campuchia chủ trì theo hình thức trực tuyến.
Được khai mạc vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại phiên họp toàn thể.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Hội nghị AMMTC 16 nhấn mạnh.
Sau đại dịch Covid-19, các loại tội phạm xuyên quốc gia tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với những hình thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và khó đoán định.
Đặc biệt là các vụ việc xảy ra trên không gian mạng có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó, nhiều loại tội phạm bất chấp hạn chế đi lại do dịch bệnh.
Để hoạt động.
Như tội phạm mua bán người, khủng bố, buôn bán chất ma túy, rửa tiền gia tăng.
Đây không chỉ là những trở ngại cho quá trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Ở tất cả các nước ASEAN.
Mà còn tác động đến tình hình an ninh trật tự.
Gây cản trở đến những nỗ lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tất cả các nước thành viên ASEAN.
Trong bối cảnh đó, việc thúc đẩy hợp tác, mở rộng quan hệ hợp tác.
Giữa các nước đối tác đối thoại.
Để cùng nhau tìm ra các giải pháp, phương án thích hợp.
Để giảm thiểu những tác động rủi ro đối với an ninh chính trị, hòa bình.
Và thịnh vượng ở mỗi quốc gia thành viên ASEAN nói riêng.
Khu vực ASEAN nói chung là rất quan trọng.
Trao đổi về các nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, xác định được nguy cơ và thách thức của tình hình tội phạm.
Bộ Công an đã tăng cường triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh triệt phá nhiều đường dây tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm có tổ chức.
Cùng các loại tội phạm xuyên quốc gia khác và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đồng thời cam kết tham gia chủ động và trách nhiệm.
Trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung.
Và trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm cũng đưa ra những kiến nghị.
Để việc hợp tác đạt hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Trên cơ sở xây dựng lòng tin chính trị.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tạo sự tin cậy lẫn nhau.
Các cơ quan thực thi pháp luật ASEAN cần tiếp tục đẩy mạnh trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh với các băng nhóm tội phạm xuyên quốc gia.
Ở khu vực, đặc biệt là các loại tội phạm luôn luôn.
Tiềm ẩn xu hướng gia tăng như tội phạm về ma túy, tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tích cực phối hợp xác minh truy bắt, tiếp nhận, dẫn độ.
Các đối tượng truy nã trong khuôn khổ hợp tác song phương và đa phương.
Kết thúc phiên họp toàn thể.
Bộ trưởng các nước ASEAN đã cùng nhau thông qua tuyên bố chung.
Hội nghị AMMTC 16 gồm 12 nội dung.
Theo chương trình, ngày mai 22 tháng 9.
Cuộc họp tham vấn với ba nước đối tác đối thoại.
Gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc lần thứ 12.
Cuộc họp tham vấn AMMTC cộng Trung Quốc lần thứ 9.
Cuộc họp AMMTC cộng Nhật Bản lần thứ 7.
Và cuộc họp tham vấn AMMTC cộng Hàn Quốc lần thứ ba.
Sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Trong đó với vai trò điều phối quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Việt Nam sẽ đồng chủ trì với Hàn Quốc.
Cuộc tham vấn cấp bộ trưởng AMMTC cộng Hàn Quốc.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Đắk Nông vào chiều ngày hôm qua.
Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban chỉ đạo, trưởng đoàn kiểm tra số 4.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Báo cáo với đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng.
Và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trên địa bàn tỉnh.
Đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy Đắk Nông cho biết.
Đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Đã cơ bản được kiểm soát.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội từng bước được hồi phục phát triển.
Đạt được những kết quả quan trọng.
Về kết quả tự kiểm tra công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Đã lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy chính quyền.
Các ngành, các cơ quan khối nội chính tỉnh.
Thực hiện có hiệu quả công tác nội chính.
Và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao.
Những kết quả về mặt kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng.
Mà tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đánh giá cao về công tác chỉ đạo.
Lãnh đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cũng như trên các lĩnh vực khác.
Chỉ đạo các nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm lưu ý, tỉnh Đắk Nông cần phải gắn.
Với thực hiện công tác xóa đói giảm nghèo.
Và các chính sách an sinh xã hội khác.
Đảm bảo an ninh trên địa bàn, tăng cường công tác.
Đảm bảo an ninh biên giới, giải quyết dứt điểm.
Các vụ tranh chấp khiếu kiện phức tạp kéo dài.
Không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Thực hiện có hiệu quả đề án xây dựng.
Công an tỉnh Đắk Nông thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đặc biệt trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật.
Của nhà nước về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đặc biệt là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Tại hội nghị toàn quốc tổng kết.
Năm thực hiện công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi hai
Gắn với đẩy mạnh xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm.
Cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống.
Tham nhũng tiêu cực đã đến thăm và làm việc.
Tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích.
Chiến công xuất sắc của Công an tỉnh Đắk Nông.
Đạt được trong 9 tháng đầu năm.
Đặc biệt, Công an tỉnh Đắk Nông đã hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Bảo đảm tốt an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống.
Bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng yêu cầu.
Công an tỉnh Đắk Nông không được chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác, chủ động triển khai đồng bộ.
Các biện pháp công tác giữ vững an ninh trật tự.
Trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Chú trọng làm tốt công tác phòng ngừa.
Từ cơ sở, từ xa, kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm các loại tội phạm, không để.
Hình thành các băng ổ nhóm hoạt động lộng hành.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Thực hiện mục tiêu tiếp tục kéo giảm tội phạm.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Để người dân được thụ hưởng các dịch vụ công.
Ngày càng tốt hơn. Nhân dịp này, Đại tướng.
Tô Lâm cùng đoàn công tác và lãnh đạo.
Cán bộ chủ chốt của công an tỉnh đã.
Dâng hoa dâng hương lên anh linh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Công an tỉnh Đắk Nông.
Và tặng Công an tỉnh Đắk Nông.
Bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại tỉnh Lào Cai, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng với.
Đoàn công tác của Bộ Công an vào chiều qua.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra.
Các mặt công tác tại công an tỉnh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo công an tỉnh.
Lào Cai đã báo cáo với đoàn kiểm tra.
Về kết quả thực hiện kế hoạch của Bộ Công an.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ đối với nhà ở.
Hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất.
Kinh doanh, kế hoạch cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm về trật tự.
An toàn giao thông. Sau khi nghe báo cáo.
Đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Và các điều kiện đảm bảo an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy tại một số.
Cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn.
Thành phố Lào Cai. Kết luận.
Buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu.
Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm túc kế hoạch của Bộ Công an.
Trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và trật tự.
An toàn giao thông, tập trung thực hiện.
Các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
phòng cháy chữa cháy hạn chế đến.
Mức thấp nhất cháy nổ và tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng xảy ra, xây dựng.
Hình ảnh người cảnh sát giao thông, cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy, nhân văn, trách nhiệm.
Trong công việc, tận tụy với nhân dân.
Tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa.
Lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng.
Cảnh sát giao thông, phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Với các ban ngành đoàn thể xã hội.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả.
Hệ thống chính trị trong thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Hơn 3 tháng qua, lực lượng quản lý xuất nhập.
Cảnh công an tỉnh Bạc Liêu đã huy động.
Tối đa nhân lực, thiết bị, nỗ lực.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đợt thi đua.
Ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông.
Không gắn chip điện tử cho công dân.
Mục tiêu là đảm bảo công khai.
Minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm.
Chi phí, tiết kiệm thời gian cho người dân.
Kể từ khi Bộ Công an ban hành hộ chiếu mẫu mới.
Không gắn chip điện tử và chính thức.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Số lượng công dân đến cấp mới.
Cấp đổi tăng cao. Mặc dù.
Số lượng người dân rất đông, nhưng các cán bộ.
Chiến sĩ vẫn tận tình hướng dẫn người dân.
Thực hiện các hồ sơ thủ tục một cách đầy đủ.
Nhanh chóng, chính xác và thuận tiện nhất.
mục tiêu là đảm bảo công khai minh bạch nhanh chóng tiện lợi giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí

mục tiêu là đảm bảo công khai minh bạch nhanh chóng tiện lợi giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí
mục tiêu là đảm bảo công khai minh bạch nhanh chóng tiện lợi giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí
mục tiêu là đảm bảo công khai minh bạch nhanh chóng tiện lợi giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí giảm chi phí